Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 5 tháng 5 tại tỉnh Tây Ninh, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng Đông Nam Bộ đã chủ trì hội nghị lần thứ ba của hội đồng.
Với nội dung trọng tâm là tổ chức triển khai thực hiện quy hoạch vùng Đông Nam Bộ.
Thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Sự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo 6 tỉnh thành phố vùng Đông Nam Bộ.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Tây Ninh, các chuyên gia và nhà khoa học.
Quy hoạch vùng Đông Nam Bộ thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Bao gồm toàn bộ ranh giới hành chính của thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Phước và Tây Ninh.
Quy hoạch xác định xây dựng Đông Nam Bộ trở thành vùng văn minh hiện đại.
Phát triển năng động, là trung tâm hàng đầu của cả nước và khu vực Đông Nam Á về kinh tế, tài chính, giáo dục, đào tạo, khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số.
Đồng thời giữ vai trò quan trọng trong liên kết và thúc đẩy phát triển các vùng khác.
Cũng như đi đầu trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển của đất nước và hội nhập quốc tế.
Vùng Đông Nam Bộ sẽ đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với cơ cấu lại kinh tế vùng theo hướng hiện đại.
Huy động tối đa nguồn lực phát triển, kết hợp hài hòa giữa nội lực và ngoại lực.
Cùng với đó, lấy kinh tế số, kinh tế chia sẻ, kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn là trọng tâm và động lực phát triển, chú trọng phát triển kinh tế ban đêm.
Ưu tiên phát triển các ngành công nghiệp công nghệ cao, các ngành dịch vụ chất lượng cao ngang tầm khu vực và thế giới.
Có vị thế vững chắc trong chuỗi giá trị toàn cầu, đổi mới tư duy và tầm nhìn phát triển, tạo các cơ chế chính sách vượt trội.
Cạnh tranh quốc tế cao để hình thành không gian phát triển và động lực tăng trưởng mới.
Đáng chú ý, quy hoạch đặt ra yêu cầu phải phát huy tối đa nhân tố con người, tạo môi trường sống tốt nhất để thu hút nhân tài.
Chuyên gia, nhà khoa học, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao, trí thức trẻ đến sinh sống và làm việc.
Cũng trong quyết định phê duyệt quy hoạch lần này, Thủ tướng yêu cầu tập trung phát triển vùng động lực phía Nam.
Vùng động lực quốc gia, trở thành trung tâm kinh tế hàng đầu của cả nước và khu vực Đông Nam Á.
Xây dựng đô thị Tp Hcm hiện đại, thông minh, dẫn dắt và tạo hiệu ứng lan tỏa, liên kết vùng đô thị.
Đủ sức cạnh tranh, hội nhập khu vực và quốc tế, có vai trò quan trọng trong mạng lưới đô thị của khu vực.
Hình thành và phát triển các hành lang kinh tế, trong đó ưu tiên hành lang kinh tế Bắc Nam.
Hành lang kinh tế Mộc Bài, Tp Hcm, Biên Hòa, Vũng Tàu và các vành đai công nghiệp, đô thị, dịch vụ.
Gắn với đường vành đai 3, vành đai 4 tp hcm.
Bên cạnh đó là kết nối hiệu quả các cảng biển, cảng hàng không, cửa khẩu quốc tế, đầu mối giao thương lớn.
Các đô thị, trung tâm kinh tế và làm cơ sở để tổ chức lại không gian phát triển vùng.
Các đại biểu đã thảo luận các báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư về triển khai quy hoạch.
Sơ kết một năm thực hiện nghị quyết 24 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội vùng Đông Nam Bộ.
Và chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết 24 của Bộ Chính trị.
Tình hình triển khai các hoạt động của Hội đồng điều phối vùng Đông Nam Bộ.
Các chính sách đặc thù phát triển vùng Đông Nam Bộ.
Hội nghị cũng đã thảo luận báo cáo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Về đề xuất các cơ chế chính sách triển khai dự án vành đai 4 tp hcm.
Về tình hình triển khai dự án cao tốc Tp hcm Mộc Bài.
Báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải về giao thông kết nối vùng Đông Nam Bộ.
Tuyến đường vành đai số 4 Tp Hcm, cao tốc Trơn Thành Gia Nghĩa.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Việc hoàn tất phê duyệt quy hoạch trong thời điểm này có ý nghĩa quan trọng.
Để thực hiện cụ thể hóa tầm nhìn, quan điểm, mục tiêu tại nghị quyết phát triển vùng.
Và quy hoạch cấp quốc gia và vùng.
Cụ thể hóa việc bố trí không gian phát triển các ngành quốc gia trên địa bàn.
Triển khai các dự án mang tính kết nối quan trọng giữa các tỉnh trong vùng.
Liên vùng và liên ngành, đẩy nhanh thực hiện các đột phá chiến lược.
Nhằm phát huy tối đa lợi thế so sánh về vị trí địa lý, kinh tế của vùng.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của cả vùng và các vùng lân cận.
Hội nghị cũng đã ra soát các công việc, nhiệm vụ ưu tiên triển khai thực hiện quy hoạch.
Đánh giá khó khăn, thách thức, vướng mắc để xác định phương hướng, giải pháp khắc phục.
Triển khai hiệu quả quy hoạch với mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Đông Nam Bộ trở thành vùng phát triển có thu nhập cao, có tiềm lực kinh tế mạnh.
Cơ cấu kinh tế hiện đại, trung tâm khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo.
Công nghiệp công nghệ cao, logistics và trung tâm tài chính quốc tế thuộc nhóm hàng đầu của khu vực và thế giới.
Có kết cấu hạ tầng hiện đại, đồng bộ, phát triển hài hòa giữa kinh tế với văn hóa xã hội.
Bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.